Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Việt Nam và Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với Cục Cảnh sát chống ma túy Bộ An ninh Lào vừa phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng.
Thu 600.000 viên ma túy tổng hợp, 36 bánh heroin và một xe ô tô.
Theo đó, vào lúc 15 h 15 phút ngày 6 tháng 3, tại bản Nỏng Nhao, huyện Na Sai Thong, thành phố Viêng Chăn, Lào.
Lực lượng chức năng hai nước đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng gồm Tính và sinh năm 1999, dân tộc Mông.
Trú tại bản Hủy Ngân, huyện Khọc, tỉnh Sai Nha Buli và Cay Lì, sinh năm 1989, dân tộc Mông.
Trú tại bản Say Trạ Lơn, huyện Hủi Sai, tỉnh Bọ Kẹo, Lào, khi đang trên đường vận chuyển số lượng ma túy lớn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 600.000 viên ma túy tổng hợp, 36 bánh heroin.
Xe ô tô Fortuner và một số tài liệu có liên quan khác.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đang vận chuyển số ma túy trên từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiến hành điều tra mở rộng.